Vào những ngày giáp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, trên tuyến đường 9 tỉnh Quảng Trị, tình trạng buôn lậu có nhiều diễn biến phức tạp.
Năm nay khác với những năm trước, các đối tượng buôn lậu ít vận chuyển hàng nhỏ lẻ mà vận chuyển hàng với số lượng lớn.
Khi bị phát hiện, các đối tượng hết sức manh động, sẵn sàng chống trả quyết liệt các lực lượng chức năng.
Đây là số hàng hóa gồm thuốc Z, bia Heineken, đường kính Thái Lan và đồ điện gia dụng trị giá hơn 300 triệu đồng.
Vừa bị lực lượng trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Còn đây là số hàng trị giá khoảng 80 triệu đồng vừa bị đội đặc nhiệm bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Một điểm chung là các đối tượng đều dùng xe hạ tải để vận chuyển buôn lậu.
Năm nay thì các đối tượng đã sử dụng các cái loại phương tiện là xe ô tô khách hoán cải, xe ô tô tải, xe ô tô con vận chuyển hàng hóa với số lượng lớn.
Do vận chuyển hàng hóa với số lượng lớn nên các đối tượng buôn lậu rất manh động, sẵn sàng chống người thi hành công vụ mỗi khi bị truy đuổi.
Các đối tượng thường xuyên cho người dò đường, theo dõi lực lượng chức năng, đặc biệt là đặt bẫy nhằm chống lại lực lượng chức năng truy đuổi.
Phải chủ động nắm chắc các cái đối tượng, phương tiện trước khi bắt giữ để mà áp dụng các cái biện pháp hữu hiệu, xây dựng mạng lưới bám sát địa bàn.
Công an huyện thị thì phải phối hợp chặt chẽ với các phòng nghiệp vụ, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh. Thì Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã tăng cường lực lượng trên các cái hướng trọng điểm và địa bàn trọng điểm, đồng thời.
Tôi tổ chức lực lượng địa bàn phối hợp với công an các xã, các thị trấn và công an các huyện để đấu tranh phòng chống buôn lậu. Tình hình buôn lậu trên tuyến đường 9 tỉnh Quảng Trị thời gian áp Tết Kỷ Hợi 2019 có nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy cần có sự phối hợp chặt chẽ.
Hơn từ các lực lượng chức năng trên biên giới để ngăn chặn hàng lậu xâm nhập vào nội địa.
Cũng như các thủ đoạn vận chuyển tinh vi và manh động như hiện nay.